Quỹ hạt giống Việt của báo Nhân dân tiếp tục hướng tới những học sinh các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Nơi đang có nhiều khó khăn về điều kiện kinh tế và xã hội.
Vào tối nay, ngày 18 tháng 9, quỹ tổ chức trao 1.000 suất học bổng.
Mỗi suất trị giá 3 triệu đồng cho các em học sinh nghèo hiếu học của 10 tỉnh vùng núi phía Bắc.
Đây là sự động viên thiết thực kịp thời, chia sẻ những khó khăn với các em học sinh vùng cao.
Tiếp sức cùng các em đến trường. Lễ trao học bổng Quỹ hạt giống Việt cho học sinh các tỉnh miền núi phía Bắc được tổ chức quy mô trang trọng với sự tham dự của đồng chí.
Bản thân và được tiếp cận nền giáo dục một cách công bằng. Trong thời gian tới, Quỹ hạt giống Việt sẽ tiếp tục có kế hoạch đến với nhiều vùng khó khăn khác trong cả nước.
Như khu vực Tây Nguyên, vùng biển đảo và tiếp tục đến với nhiều hơn các gia đình chính sách.